Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng các phó thủ tướng chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc chính phủ với địa phương.
Nhằm đánh giá tình hình kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm, triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Hội nghị diễn ra trong bối cảnh 6 tháng đầu năm nay xảy ra đại dịch COVID-19.
Gây ra sự sụt giảm kinh tế toàn cầu trên quy mô lớn nhất trong 150 năm qua.
Là một nước hội nhập quốc tế sâu rộng, kinh tế Việt Nam cũng chịu nhiều tác động với tốc độ tăng trưởng GDP quý 2.
Tăng 0,36%, 6 tháng đầu năm tăng 1,81%. Đây là mức tăng trưởng thấp nhất trong 10 năm qua.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, trong 6 tháng đầu năm,
Sự chỉ đạo điều hành của chính phủ đã có quyết sách đúng, có sự ủng hộ của các cấp ủy chính quyền.
Và sự ủng hộ của nhân dân đã sớm ngăn chặn dịch bệnh, tạo tiền đề quan trọng để phát triển kinh tế xã hội.
Giữ gìn quốc phòng an ninh. Trong bối cảnh hiện nay thì nhiệm vụ phục hồi phát triển kinh tế trở nên cấp bách hơn bao giờ hết.